Trong tương lai, một số địa điểm rộng sẽ được quy hoạch và xây dựng thành các bệnh viện tạm thời quy mô lớn.
Ủy ban Y tế thành phố cho biết Bắc Kinh đã báo cáo 59 ca bệnh có triệu chứng và 8 trường hợp không triệu chứng tại địa phương tính đến 15 giờ chiều 30 tháng 4, đưa tổng số trường hợp COVID-19 mới tại đây lên 295 ca kể từ ngày 22 tháng 4, liên quan đến 13 quận, trong đó 123 trường hợp được phát hiện ở quận Triều Dương.
Hai cuộc xét nghiệm axit nucleic mới trên toàn quận này sẽ được tiếp tục tổ chức vào ngày 1 tháng 5 và ngày 3 tháng 5.
Xét nghiệm thường xuyên giờ đã trở thành trụ cột trong chính sách không Covid-19 của Trung Quốc nhằm chống lại làn sóng dịch tồi tệ nhất kể từ đợt bùng phát ở Vũ Hán hồi năm 2019.
Trong cuộc họp quý vào hôm 29 tháng 4, Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc tuyên bố sẽ duy trì chiến lược không Covid năng động.
Song lưu ý rằng nỗ lực kiểm soát dịch bệnh nên phù hợp với đặc điểm di truyền.
Và biến đổi của virus nhằm giảm thiểu tác động của các đợt bùng phát đối với kinh tế xã hội.
Quý vị và các bạn thân mến, trước thực tế số ca mắc mới từ các biến thể đang lưu hành vẫn không ngừng tăng tại các quốc gia.
Cũng như nguy cơ tiềm ẩn hai dòng phụ BA4 và BA5 của biến thể Omicron.
Câu hỏi về thời gian kết thúc dịch Covid-19 lại càng trở nên vô định.
Những thông tin mới nhất về diễn biến của virus SARS-CoV-2 cũng như những tin tức thời sự trong dịp lễ sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chúc quý vị một buổi tối nghỉ lễ thật nhiều niềm vui.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các khung giờ phát sóng tiếp theo.